Thực hiện nghị quyết 09 NQ trên TU ngày 27 tháng 6 2012 của Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh An Giang.
về phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Năm 2016, với sự chỉ đạo điều hành linh hoạt của huyện ủy, Ủy ban Nhân dân huyện.
Chợ Mới đã đạt nhiều thành tựu đáng trân trọng.
Qua đó, góp phần đưa huyện Chợ Mới trở thành huyện đi đầu trong ứng dụng các mô hình công nghệ hiện đại vào lĩnh vực nông nghiệp.
Huyện Chợ Mới là một trong 11 thành phố huyện thị của tỉnh An Giang.
Là huyện Cù Lao với dân số đông nhất.
Trong tỉnh. Nên vấn đề phát triển về kinh tế xã hội cũng như nâng cao mức sống của người dân.
Là một nhiệm vụ đi đầu trong các nghị quyết của Đảng bộ huyện Chợ Mới.
Trong đó, xác định nông nghiệp là nền tảng để thúc đẩy nền kinh tế phát triển.
Đồng thời, do nằm cạnh dòng sông Tiền rộng lớn, được bồi đắp phù sa quanh năm.
Nên thời tiết cũng như thổ nhưỡng luôn màu mỡ, tốt tươi. Tuy nhiên, đất đai lại manh mún, nhỏ lẻ.
Nên vấn đề mong muốn tập hợp thành nhóm sản xuất.
Vùng sản phẩm, qua đó nhằm chuyển dịch mạnh cơ cấu cây trồng, vật nuôi, tăng vòng quay của đất.
Tăng giá trị trên một diện tích đất canh tác là một trăn trở lớn đối với lãnh đạo và nhân dân toàn quyện.
Xuất phát từ quan điểm, nhiệm vụ đó, từ năm 1995 đến nay.
Quyện đã từng bước đầu tư, củng cố và thực hiện nhiều chương trình hành động cụ thể đối với ngành nông nghiệp.
Cụ thể như xây dựng bờ bao kiểm soát lũ để sản xuất vụ ba.
Huyện ủy đã xây dựng chương trình hành động đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa nông nghiệp, nông thôn giai đoạn.
Triển khai đề án chuyển dịch cơ cấu cây trồng, vật nuôi giai đoạn 2014-2020 và dự án vùng nguyên liệu rau màu xuất khẩu huyện Chợ Mới.
Riêng nghị quyết 09 bắt đầu áp dụng từ năm 2013 và đến nay đã có nhiều kết quả thiết thực giúp cải thiện đời sống người dân.
Đồng thời góp phần.
Thúc đẩy vào sự phát triển chung của cả huyện.
Sau khi nghị quyết ra đời thì đã được triển khai đến các cơ sở, đến tới xã và các hợp tác xã, các tổ hợp tác.
Cũng là đưa ra là quần chúng nhân dân thì được dân là ủng hộ và rất là nhiệt tình.
Thì bước đầu thực hiện nghị quyết thì cũng có nhiều khó khăn.
Mà ban đầu thì gặp khó khăn nhưng mà từ từ thì mô hình, một số cái mô hình mà ứng dụng công nghệ cao mới đó.
Mà của tỉnh đem về ứng dụng cho chợ mới thì một số hộ nông dân đã tiên phong đi đầu và đã mang lại hiệu quả.
Kinh tế rất là cao trong nông nghiệp. Thì từ những cái hộ ban đầu mà sản xuất ứng dụng công nghệ cao thì.
Lây lan ra nhiều hộ khác làm theo và học hỏi theo. Và hiện nay thì cái mô hình ứng dụng công nghệ cao.
Mới thì đang là phát triển rất là tốt. Năm 2016, tổng diện tích gieo trồng của cả huyện là 74.000 hecta.
Trong đó, đất gieo trồng lúa 44.955 hecta, đất trồng cây màu 29.054 hecta, đất trồng cây ăn trái.
Hecta. Bên cạnh đó, huyện đã chuyển dịch cơ cấu cây trồng được 1.215 hecta. Cụ thể, đã chuyển 800.
Hecta đất lúa sang hoa màu, 761 hecta đất lúa sang cây ăn trái, 378 hecta đất màu sang cây ăn trái, 14 hecta đất vườn tạp sang cây ăn trái.
Và 1,5 hecta đất vườn tạp sang hoa màu. Từ khi áp dụng nghị quyết 09 đến nay, mỗi năm toàn ngành.
Nông nghiệp huyện được nâng cao về kỹ thuật trong sản xuất, trong thu hoạch và bảo quản sau thu hoạch.
Thu hút nhiều dự án đầu tư phát triển doanh nghiệp, thành lập được nhiều tổ sản xuất rau an toàn.
Liên kết được với các doanh nghiệp, công ty tìm đầu ra ổn định cho sản phẩm. Riêng năm
Toàn quyện đã đạt được nhiều con số ấn tượng đối với từng nhóm sản phẩm. Có thể thấy rằng.
Vấn đề ứng dụng công nghệ cao của huyện Chợ Mới đã và đang mang lại hiệu quả vô cùng thiết thực.
Qua đó, góp phần thúc đẩy ngành nông nghiệp huyện đi đầu trong vấn đề này. Tuy nhiên, để nhận dạng rõ.
Hơn hiệu quả của quá trình ứng dụng công nghệ cao của huyện, chúng ta sẽ cùng tham quan vài mô hình.
Thuộc các nhóm sản phẩm điển hình sau đây. Đầu tiên là nhóm lúa gạo. Tính đến nay, đã có 6 xã.
Tham gia thực hiện cánh đồng lớn gồm xã Long Điền A, Long Giang, Long Kiến, Kiến Thành, Nhân Mỹ và An.
Thạnh Trung với diện tích 800.000 hecta, chủ yếu là liên kết với công ty Trấn Thành. Điểm nổi bật của
Việc tham gia thực hiện cánh đồng lớn là xây dựng được mô hình công nghệ sinh thái với diện tích.
150 hecta. Mô hình có 100% hộ nông dân.

Giảm lượng phân đạm, tăng năng suất lúa, tăng chất lượng lúa, tăng hiệu quả kinh tế và chương trình một phải năm giảm.
Gồm phải sử dụng giống lúa xác nhận, giảm lượng giống gieo sạ, giảm lượng thuốc bảo vệ thực vật, giảm lượng phân đạm.
Giảm lượng nước và giảm thất thoát sau thu hoạch. Qua đây đã mang lại nhiều hiệu quả cho ruộng lúa của bà con.
Thì mấy vụ trước tôi áp dụng theo cái tập quán cũ đó, xạ dày, thành ra thấy nó không có đạt hiệu quả.
Thì đông xuân 2017 này tôi có nhờ cô Mỹ ở trạm bảo vệ thực vật có khuyến khích xạ thưa.
Một công nhà nước mình xài 15 kg giống thì tôi thấy nó hạn chế được sâu bệnh và thấy lúa tốt đẹp và rất là tâm đắc.
Còn một điểm mới trong mô hình công nghệ sinh thái, đó là việc trồng hoa trên bờ ruộng.
Với diện tích 18 hecta hoa trải dài các bờ ruộng nên đã thu hút nhiều thiên địch.
Từ đấy giúp người dân giảm phun thuốc trừ sâu, rầy hại lúa, góp phần tăng năng suất.
Còn về trồng hoa trên bờ ruộng thì tôi tâm đắc nhất là cái hoa này nó thu dẫn thiên địch.
Là dụ con thiên địch trở lại là lúa mình nó không có bị mấy con như sâu lá với muỗi hành này kia nó phá lúa.
Bên cạnh, cùng với sự hướng dẫn sâu sát của trạm bảo vệ thực vật.
Và phòng nông nghiệp huyện, nên toàn vùng cánh đồng lớn thực hiện xuống giống đồng loạt.
Theo lịch thời vụ, ứng dụng cơ giới hóa vào sản xuất.
Diện tích canh tác tại cánh đồng mẫu sử dụng lúa giống cấp xác nhận trở lên.
Các giống lúa sử dụng chủ yếu ở huyện như là các giống lúa là OM 6976, OM là 2514, OM 19.
Và giống Jasmine là những giống có chất lượng cao, có năng suất và phù hợp với thổ nhưỡng của huyện.
Trong năm 2016 thì toàn huyện xuống giống được là 45.000 ha lúa.
Năng suất thì bình quân năm 2016 là đạt là 6,3 tấn trên ha, cao hơn là so với năm 2015 là 0,01 tấn.
Với giá lúa hiện tại là 5.200 một ký thì bà con nông dân là đạt lợi nhuận là trên là 20 triệu đồng là một ha.
Đối với nhóm rau màu, năm
Diện tích được công nhận đủ điều kiện sản xuất rau an toàn của huyện là 1.931 hecta.
Gồm 33 tiểu vùng thuộc 10 xã và 2 thị trấn.
Song song đó, huyện cũng xây dựng được nhà sơ chế rau an toàn ở xã Kiến An.
Với sản lượng 500 kg trên ngày.
Ngoài ra, quyện xây dựng được 8 mô hình sản xuất rau màu trong nhà lưới.
Tại ba xã Kiến An, Kiến Thành và Mỹ Hội Đông.
Các mô hình chủ yếu sản xuất các loại rau, cải ngọt, cải xanh.
Ngò rí, tần ô, bắp cải, vân vân.
Kết quả bước đầu cho thấy sản xuất trong nhà lưới, hạn chế sử dụng thuốc bảo vệ thực vật.
Phòng được sâu bệnh nên góp phần giảm chi phí đầu vào cho người nông dân.
Đặc biệt của quá trình ứng dụng công nghệ cao vào nhóm rau màu.
Là thực hiện sản xuất giống cây con trong nhà màng với diện tích 1.000 m2.
Cụ thể của kỹ thuật này là ươm hạt trong vỉ xốp.
Sử dụng phân hữu cơ, phân vi sinh để tạo chất dinh dưỡng.
Từ đấy, cây con được tạo ra có độ sinh trưởng đồng đều và chất lượng cây con luôn tốt.
Cũng là cũng cha mẹ ông bà để lại là cũng là cái nghề ương cây này, mà lúc trước ương thì bằng cái nghề thủ công làm bằng bầu lá chuối. Rồi sau nữa được là cấp lãnh đạo cấp trên, nhất là tỉnh, rồi huyện, xã là giới thiệu chú là một người nông dân là cũng gắn bó với ruộng rẫy, Rồi mình để hột vô mình để sao? Làm gì mau mát đó. Mà cái này. và hai nữa nó có cái nghề ương cây mà từ hồi đó giờ nó rất là lâu đời. Rồi mới hỏi chú này kia nọ, rồi chú trả lời rồi cấp trên cấp lãnh đạo đó, người ta thấy là được.
Rồi mới là làm cho chú một cái dự án.
Cái dự án là cất cho chú một cái nhà này là 1.000 mét vuông.
Và đồng thời cho chú tạo điều kiện cho chú đi học ở Đà Lạt, tập huấn ngoài hết là 10 ngày.
Kế tiếp đó nữa, trung ương với sở khoa học tỉnh đó.
Rồi bên tỉnh bển cho mấy chú mới đi thực tập chung với nhà khoa học đi qua bên Đài Loan bển là hết nửa tháng.
Nửa tháng rồi về chú học được cái kinh nghiệm bên bển.
người ta làm bên bệnh này người ta làm trong cái ngôi ngây cao người ta làm nhà kính không à
Mà người ta nói về thời tiết rồi nắng mưa này kia là bất thường đó.
Mình kinh nghiệm chỗ đó mình về mình mới thay đổi cái bã, dòng bã của mình lại.
Mình xài những cái giống vi sinh.
Bên bển người ta xài vi sinh 15 vòng.
Bên đây mình về mình có thể mình làm 15 cũng được mà 25 dòng vi sinh cũng được.
Cho nên là chú cấu tạo rồi chú về chú làm.
Khi mà bên bển rồi chú về đây chú làm.
Mà từ cái ngày đó đến ngày nay là giáp một năm, hơn một năm rồi chú làm.
Từ đây nó rất là thành công.
Cho nên cái cây của chú là rất khỏe.
Mà bây giờ hiện bây giờ nó xuất ra là coi như là các tỉnh bạn hết trơn.
Chứ không phải riêng là tỉnh An Giang của chú không.
Riêng sản phẩm chăn nuôi, tính đến thời điểm hiện tại.
Tổng đàn bò của cả huyện có khoảng 21.500 con.
Trong đó có 250 con bò cái, 270 con bò Red Angus.
Để có được đàn bò khỏe mạnh và số lượng tăng như vậy.
Phải kể đến việc áp dụng thành công các kỹ thuật công nghệ cao vào quá trình chăn nuôi.
Trong đó, nổi bật là dự án lai tạo và nuôi dưỡng bò lai hướng thịt bằng công nghệ gieo tinh nhân tạo.
Hiện nay, dự án đã gieo được 35 con, có kết quả đậu thai và sinh được 20 con bê.
Còn lại 15 con đang mang thai.
Đây là một kết quả tự cung tự cấp đầy tiềm năng.
Hứa hẹn mang lại nguồn con giống dồi dào cho địa phương.
Góp phần cải thiện năng suất, chất lượng bò thịt của huyện nhà. Vuốt vuốt vuốt vuốt sơ sơ đừng có đánh.
Đồng thời đáp ứng tốt yêu cầu của thị trường.
Vấn đề mà gieo tinh với thoái hóa lên thoái giống.
Thì cái gieo tinh này cái hiệu quả nó rất cao hơn cái thói giống đó rất nhiều.
Bởi vì cái dao tinh đó nó rặt cái con bò.
Còn cái thói giống đó là con bò nó bị ảnh hưởng lai.
Nó lai con bò này bò kia qua lai qua đó, thành ra con bò nó không có được đẹp, là mất giá trị con bò.
Hiệu quả không cao.
Giao tính rất cao.
Như vậy là lúc cũng nghèo nhưng mà nhờ nuôi bò sắm đất, sắm vườn.
Lên giường rồi cất nhà rồi cưới vợ cho con.
Năm đứa con cưới gả hết cũng nhờ bò.
Nên cơ nghiệp.
Tiếp nối các mô hình thành công trong ứng dụng công nghệ cao của huyện Chợ Mới.
Đó là mô hình trồng xoài theo tiêu chuẩn VietGAP.
Tuy bước đầu chỉ mới áp dụng tại ba xã Cù Lao Giêng.
Nhưng có thể thấy mô hình đã mang lại nhiều phấn khởi.
Cho bà con nông dân.
Tại đây. Em xin được chào anh Dư.
Thì nghe nói là hiện nay huyện của mình là đang tham gia vào cái mô hình VietGAP á.
Như vậy thì cái mô hình này nó có những cái tiêu chuẩn như thế nào?
Mà chúng ta có 81% diện tích trồng xoài ở đây anh?
Thật sự ra là hiện nay cái diện tích xoài ba màu nó phát triển rất mạnh ở huyện Chợ Mới.
Thì do trước đây thì dân mình trồng là tự phát.
Họ bán cho thương lái thì nói chung là giá cả không ổn định.

Có lúc thì cũng rất là thấp.
Chính vì vậy bà con mình cũng không an tâm sản xuất.
Khi mà sản xuất cái quy trình theo VietGAP thì mình sẽ có được những cái hợp đồng.
Với những cái công ty.
Vì chương trình VietGAP là sản xuất theo cái tiêu chuẩn là trái cây sạch.
Chính vì vậy thì sẽ được nhiều công ty ở nước ngoài vô đầu tư mua với giá là cao hơn.
Thì nó có hợp đồng ổn định.
Thì bà con sẽ tham gia vô đây thì sẽ có được những.
Cái đầu ra nó tương đối là tốt, giá cả nó cao.
Và cũng không sợ bị thương lái chèn ép giá.
Chính vì vậy là cái diện tích xài VietGAP hiện nay bà con tham gia cũng rất là nhiều.
Ngoài ra, với địa hình sông ngòi rộng lớn, nguồn nước dồi dào.
Nên việc phát triển nuôi trồng thủy sản của huyện có nhiều thuận lợi.
Từ đấy giúp việc nuôi trồng phát triển ổn định, sản lượng nuôi ngày càng tăng cao.
Tính đến thời điểm hiện tại, toàn quyện đang thả nuôi 446,14 hecta.
Trong đó, diện tích nuôi đạt tiêu chuẩn VietGAP là 62,6 ha.
Và tiêu chuẩn ASC dựa trên 4 nền tảng chính là môi trường, xã hội.
an sinh động vật và an toàn thực phẩm là 16,3 hecta.
Nhìn chung, qua nhiều năm ứng dụng công nghệ cao, ngoài những thành công vừa nêu.
thì huyện Chợ Mới cũng còn những khó khăn, rất cần những giải pháp để tháo gỡ kịp thời.
Qua đây nhằm mang lại hiệu quả toàn diện về nông nghiệp và tiếp tục.
Đưa huyện Chợ Mới dẫn đầu trong vấn đề ứng dụng công nghệ cao của tỉnh nói riêng và khu vực nói chung.
Chợ mới thì cũng đang là đề nghị với tỉnh cũng có nhiều cái.
Nhất là đề nghị là tiếp tục hỗ trợ cho nông dân những cái mô hình mà công nghệ cao.
Mà ứng dụng mà tốt cho chợ mới, chợ mới.
Thứ hai là đề nghị là tập huấn để nâng cao cái trình độ về khoa học kỹ thuật.
Cho bà con tiếp xúc với công nghệ cao.
Cái cuối cùng nữa là nhất là.
Rất là cần những nguồn kinh phí để chúng ta làm những hệ thống tưới tiêu.
Kênh mương nội đồng và có cái đường giao thông ra cho bà con.